Ngay sau đó, người dân xung quanh gọi xe cấp cứu và hỗ trợ những nạn nhân gặp nạn tại hiện.
Trường. Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng ngày 5 tháng 3 trên địa bàn huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, Bí thư tỉnh Tuyên Quang ông Chầu Văn Lâm cho biết, nhiệm vụ ưu tiên số 1 hiện nay là cứu người, hạn chế tối đa người chết do cấp cứu không kịp thời. Cùng với đó là tiếp tục cảnh báo tại hiện trường, không gây ách tắc giao thông tại địa điểm tai nạn, đồng thời xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Theo đó, Bí thư tỉnh Tuyên Quang yêu cầu các cấp các ngành liên quan vào huyện Yên Sơn phối hợp thực hiện các thủ tục hỗ trợ người bị nạn và thân nhân người bị thương, bị chết để nhanh chóng khắc phục hậu quả. Cũng ngay trong sáng ngày 5 tháng 3, toàn bộ lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang bao gồm Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và lãnh đạo của các sở ban ngành huyện Yên Sơn đã họp báo cáo tình hình tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại km 16 quốc lộ 2, địa phận xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải đã báo cáo tình hình vụ tai nạn.
Theo đó, đến thời điểm hiện tại có 5 người chết, 10 người bị thương, trong đó một người đã ra viện, đang cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và Bệnh viện Đa khoa phương Bắc.
Lãnh đạo địa phương và các lực lượng chức năng đã khẩn trương tiếp cận hiện trường và hỗ trợ các nạn nhân đi cấp cứu và giải tỏa hiện trường.
Phát biểu tại cuộc họp, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Châu Văn Lâm nhấn mạnh, nhiệm vụ ưu tiên số 1 hiện nay là cứu người, hạn chế tối đa người chết do cấp cứu không kịp thời.
Cùng với đó là tiếp tục cảnh báo tại hiện trường, không gây ách tắc giao thông tại địa điểm tai nạn.
Đồng thời, xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Các cấp các ngành liên quan và huyện Yên Sơn phối hợp thực hiện các thủ tục hỗ trợ người bị nạn và thân nhân người bị thương, tử vong để nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Kết luận cuộc họp, Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Văn Sơn đề nghị Sở Y tế chỉ đạo các bệnh viện tập trung cao độ cứu mạng sống các nạn nhân đang cấp cứu.
Công an tỉnh tiếp tục chỉ đạo điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Các ngành địa phương liên quan phối hợp, hỗ trợ kịp thời các nạn nhân, giúp gia đình các nạn nhân khắc phục kịp thời khó khăn.
Đồng chí cũng biểu dương lực lượng công an đã phối hợp ứng phó kịp thời và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Sau cuộc họp, các lãnh đạo của huyện và của tỉnh tổ chức thăm hỏi các nạn nhân đang cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và Bệnh viện Đa khoa phương Bắc.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Tuyên Quang, tài xế điều khiển xe khách là Phan Văn Quý, sinh năm 1983, thường trú tại thôn Tân An, xã Hùng An, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Người điều khiển xe container chở lạc khô là anh Lê Văn Tâm, sinh năm 1985, thường trú tại xã Hoành Sơn, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Danh tính các nạn nhân tử vong cũng được xác định gồm Lê Huỳnh Hồng Quy sinh năm 1989, trú tại Bình Hòa, Thuận An, Bình Dương.
Võ Thị Mộng Thờ sinh năm 1998, trú tại ấp Tân Phú, Tân Thành, Tân Hiệp, Kiên Giang.
Vũ Hữu Ca sinh năm 1987, trú tại Thụy Văn, Thái Thụy, Thái Bình.
Trần Ngô Thị Diệu V sinh năm 2000, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Và Võ Công Chờ sinh năm 1987, trú tại xã Mỹ An, huyện Thạch Phú, tỉnh Bến Tre.
Được biết, những nạn nhân trong vụ tai nạn là đoàn khách của tỉnh Long An đang trên đường về sân bay Nội Bài sau khi đi du lịch tại cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân sơ bộ để xảy ra tai nạn nghiêm trọng khiến 10 người thương vong tại km 151 quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang xảy ra vào sáng ngày 5 tháng 3 là do xe ô tô container đi đến đoạn đường cong, không làm chủ tốc độ, đánh lái sang trái, dẫn đến va chạm với xe khách đang đi ngược chiều.
Sau khi xảy ra vụ việc, Phó Giám đốc Công an tỉnh cùng trưởng phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh, trưởng Công an huyện Yên Sơn đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo xử lý vụ việc.
Khi đi đến xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, xe khách va chạm với xe container.
Vụ tai nạn khiến 5 người tử vong tại chỗ, hai nam ba nữ, 10 người bị thương được đưa đi cấp cứu, trong đó có tài xế xe khách.
Tại hiện trường, cả hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chất ma túy.
tại hiện trường cả hai phương tiện bị hư hỏng nặng
Xe được đăng kiểm lần gần nhất vào ngày 7 tháng 6 năm 2023 tại trung tâm đăng kiểm 2301S Hà Giang, có hạn đăng kiểm đến hết ngày 6 tháng 6 năm 2023.
Trong khi đó, xe container mang biển kiểm soát 15C 07526, nhãn hiệu Freightliner sản xuất năm 2003 tại Mỹ, niên hạn sử dụng đến năm 2000.
Chủ phương tiện là công ty cổ phần dịch vụ thương mại và vận tải Thùy Dương, địa chỉ tại Lê Chân, Hải Phòng.
Số người cho phép chở tối đa hai người, xe có đăng ký kinh doanh vận tải.
Lần đăng kiểm gần nhất của xe container là ngày 16 tháng 10 năm 2023 tại trung tâm đăng kiểm 1506D Hải Phòng. Hạn đăng kiểm đến ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Liên quan đến vụ tai nạn đáng tiếc này, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đã yêu cầu ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, khẩn trương tổ chức đoàn công tác tới hiện trường vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang, khiến nhiều người thương vong.
Phối hợp với lãnh đạo tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả, thăm hỏi nạn nhân, chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ việc.